Ngày 15 tháng 4, thông tin từ Công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng cho biết, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Nguyễn Thanh Hưng.
Ngụ thôn Nam Hiệp 1, xã Ca Đô, huyện Đơn Dương, liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại địa phương.
Theo thông tin ban đầu, khuya ngày 14 tháng 4, Trung tâm Y tế huyện Đơn Dương báo công an huyện thông tin tiếp nhận hai thiếu niên nghi bị đâm. Trong đó, một người đã tử vong tên là Tăng Văn Phát, người còn lại trọng thương là Nguyễn Hoàng Lương Quyền, cùng 17 tuổi, ngụ tại xã Ca Đô, huyện Đơn Dương. Vào cuộc điều tra, Công an huyện Đơn Dương xác định Hưng là nghi phạm nên tiến hành bắt giữ sau 2 giờ gây án.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy khoảng 22 h 30 phút tối ngày 14 tháng 4, Hưng đến tạp hóa gần nhà mua đồ thì gặp Phát và Quyền đứng trước nhà người thân của Quyền.
Một trong hai thanh niên hỏi Hưng, đi đâu đó đại ca? Khi Hưng hỏi lại, cái gì ghê vậy, thì bị một trong hai thanh niên đấm vào mặt.
Lúc này, Hưng rút con dao mang sẵn trong người ra tấn công, khiến cả hai bỏ chạy.
Vụ việc khiến Phát tử vong và Quyền trọng thương. Sau khi gây án, Hưng về nhà và bị bắt sau đó.
Chủ tiệm vàng tay không bắt cướp.
Ngày 15 tháng 4, Công an huyện Bến Lức, Long An cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Thoại, 34 tuổi, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, vào 11 h 20 phút ngày 14 tháng 4, Thoại chạy xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh đến địa bàn huyện Bến Lức và ghé vào tiệm vàng Bảo Yến ở khu phố 8.
Thị trấn Bến Lức do bà NTHV, quê Quảng Ngãi làm chủ.
Tại đây, Thoại hỏi mua một lắc khoảng 3 chỉ vàng loại 24K.
Nghe vậy, chủ tiệm vàng lấy vàng ra cho xem và sau đó Thoại đồng ý mua.
Tuy nhiên, ngay sau đó, Thoại liền cướp giật lấy số vàng trên tay chủ tiệm vàng bỏ chạy ra ngoài.
Thế vậy, chủ tiệm vàng truy hô cướp.
Lúc này, anh Hiếu là cán bộ dân phòng đang được công an thị trấn Bến Lức phân công xuống địa bàn kiểm tra tình hình tại kho phế liệu.
Nghe truy hô đã nhanh chóng cùng người dân truy đuổi theo tên cướp.
Sau đó, anh Hiếu đã quật ngã tên cướp và cùng chủ tiệm vàng, ba người dân khống chế, bắt giữ giao công an huyện xử lý.
Toàn bộ diễn biến vụ việc đã được camera an ninh tiệm vàng này ghi lại.
Mật phục vây bắt nữ quái chuyên cung cấp ma túy cho dân chơi.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa triệt phá điểm bán lẻ ma túy do Hà Thị Tuyết.
Sinh năm 1975, trú tại xã Cam Đường, thành phố Lào Cai cầm đầu.
Cùng với đối tượng Quyết, cơ quan công an đã bắt giữ các đối tượng liên quan gồm.
Nguyễn Mạnh Hoàng, sinh năm 1994, Lò Láo Xí, sinh năm 1987, Lương Minh Hà, sinh năm
1991, Nguyễn Thị Nhâm, sinh năm 1996, cùng chú tại thành phố Lào Cai, La Văn Sịch, sinh năm 1990.
Trú tại xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua nắm thông tin địa bàn, Công an thành phố Lào Cai đã xác định.
Điểm bán lẻ ma túy tại địa bàn phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Người cầm đầu điểm là đối tượng Thuyết.
Lập kế hoạch triệt phá, khoảng từ 11 h 30 đến 16 h 30 ngày 13 tháng 4.
Tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai.
Đã bắt quả tang các đối tượng Hoàng, Xí, Sịch, Hà, Nhâm.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an xác định Tuyết là nguồn cung cấp ma túy.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp và bắt giữ đối tượng.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 246 gói heroin.
Hai cục ma túy to và nhiều đồ vật, tài sản khác có liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật.
Thủ đoạn của Tuyết lập điểm bán ma túy tại ngôi nhà hai tầng kiên cố.
Và bán ma túy qua khe nhỏ để tránh bị phát hiện.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Người đàn ông dùng hung khí tấn công vợ cũ và bạn bị tạm giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Xuân Trường, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú phường Tây Mỗ.
Quận Nam Tử Liêm để điều tra, làm rõ hành vi dùng dao chém vợ cũ và một người khác bị thương.
Cơ quan chức năng xác định thời điểm xảy ra vụ việc vào khoảng 16 h 30 ngày 14 tháng 4.
Sau đó, trên mạng xã hội chia sẻ đoạn video ngắn ghi lại hình ảnh người đàn ông.
Nghi cầm hung khí tấn công hai phụ nữ, diễn ra tại khu đô thị thuộc phường Tây Mỗ, Nam Từ Liêm.
Sự việc chỉ dừng lại khi có một người đàn ông mặc trang phục nhân viên an ninh.
Và một cô gái trẻ đến can ngăn. Nhờ vậy, nạn nhân có cơ hội chạy thoát.
Đoạn clip khiến nhiều người phẫn nộ với hành động côn đồ của người đàn ông giữa khu đô thị.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến gây dối tại nơi công cộng, Công an phường Điện Biên, quận Ba Đình, Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa mời ba người liên quan trong vụ nghi đánh ghen ở đường Trần Phú trong đêm 13 tháng 4.
Về trụ sở để làm việc do có biểu hiện gây mất trật tự công cộng.
Tối cùng ngày, mạng xã hội lan truyền hình ảnh và đoạn clip nghi đánh ghen trên phố Trần Phú.
Ghi lại cảnh một phụ nữ trẻ chặn ô tô hiệu Kia.
Trong xe, ngoài người đàn ông cầm lái còn có một cô gái.
Người phụ nữ phía ngoài liên tiếp dùng mũ bảo hiểm và gạch đập cửa kính ô tô.
Yêu cầu những người trên xe ra ngoài.
Xung quanh có nhiều người quá khích la hét, cổ vũ, gây náo loạn cả khu phố.
Tám người bị khởi tố trong vụ mang quan tài đòi nợ.
Ngày 15 tháng 4, theo thông tin trên báo Người Lao.
Động đăng tải, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can 18 người trong vụ mang quan tài.
Gây áp lực đòi nợ chủ hụi để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo đó, công an đã ra quyết định khởi tố 13 bị can tội gây dối trật tự công cộng.
theo khoản 2, điều 318 Bộ Luật Hình sự.
Đây là nhóm bị can tham gia bàn bạc, góp sức trực tiếp để mang quan tài.
Ảnh thờ, giấy vàng mã đến nhà chủ hụi Ngô Thị Loan Chi, sinh năm 1991.
Hộ kinh doanh bao bì, gia vị trên đường Lê Văn Phấn, thành phố Phan Thiết gây áp lực đòi nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết cũng đã khởi tố thêm 5 đối tượng.
Tội gây dối trật tự công cộng, khoảng 2, điều 318 Bộ Luật Hình sự.
Nhóm đối tượng này bao gồm cả người tham gia bán quan tài.
Thợ ảnh bị khởi tố để điều tra với vai trò là đồng phạm.
Tất cả 18 bị can được áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo điều tra ban đầu, do bức xúc trước việc chủ hụi Ngô Thị Loan Chi đã bỏ đi khỏi nơi cư trú. Trưa.
Tháng 11 năm 2023, hàng chục người chơi hụi mang theo quan tài.
Vàng mã kéo đến trước nhà bà Chi để gây áp lực đòi nợ.
Tại căn nhà của bà Chi, dù đã đóng kín cửa nhưng các con hụi vẫn mang quan tài.
Chuối xanh, cáo phó kèm khung ảnh thờ là hình của bà Chi để đặt trước nhà.
đến ngày mười tám tháng mười một
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với bà Ngô Thị Loan Chi về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến đường dây hụi hàng chục tỷ đồng trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Nam thanh niên tử vong dưới hố công trình hơn nghìn tỷ đồng.
Sáng nay ngày 15 tháng 4, lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn trên tuyến đường giao thông nối Vinh đến Cửa Lò.
Khiến một nam thanh niên tử vong.
Trước đó, vào sáng cùng ngày, một số người dân đi tập thể dục bất ngờ phát hiện.
Một nam thanh niên nằm gục dưới hố công trình dự án đường nối Vinh đến Cửa Lò.
Đoạn qua xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, Nghệ An.
Bên cạnh thi thể nạn nhân là chiếc xe máy bị hư hỏng phần đầu.
Danh tính nạn nhân sau đó được xác định là anh NVT, 20 tuổi.
Quê xã Hưng Trung, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Được biết, tại khu vực phát hiện thi thể anh Tê, nhà thầu đang tiến hành thi công.
Đoạn đường này có làm biển báo, rào chắn.
Tuy nhiên, theo một số người dân, do đoạn đường này hệ thống điện chưa hoàn thiện.
Nên rất dễ xảy ra tai nạn khi đi vào ban đêm tối trời và không quen đường.
Theo nhận định ban đầu của cơ quan chức năng.
Nguyên nhân anh Tê tử vong là do đi xe máy không quen đường, lao xuống hố công trình.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính thức của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Dự án đại lộ Vinh đến Cửa Lò nối thành phố Vinh và thị xã Cửa Lò.
Nằm trong sơ đồ tổng thể của đồ án quy hoạch chung xây dựng thành phố Vinh đến năm 2030, tầm nhìn 2045.
Dự án dài tổng cộng hơn 11 km, có hai giai đoạn thi công, tổng mức đầu tư hơn 4.000 tỷ đồng.
hiện dự án đang triển khai giai đoạn hai mở rộng nâng cấp